Tăng trưởng của lĩnh vực du lịch có phần đóng góp không nhỏ vào hoạt động du lịch biển.
Với quyết tâm vực dậy hoạt động du lịch biển sau sự cố môi trường biển ở miền Trung.
Mùa du lịch biển Cửa Lò 2017 vừa được Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức với chủ đề.
Cửa Lò, Hội tụ và Tỏa sáng.
Chỉ trong một tuần vừa qua, thì thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An đã đón trên 150.000 lượt khách du lịch.
Đến tham quan nghỉ dưỡng, công suất buồng phòng thì đạt trên.
Theo thống kê của Phòng Văn hóa Thông tin và Du lịch thị xã Cửa Lò.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm nay, khách du lịch tăng đột biến.
Khác với năm trước, dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay, thị xã Cửa Lò đã đón hơn 15 vạn lượt khách.
Thống kê từ các khách sạn ở Cửa Lò, bãi biển luôn tấp nập, nhà hàng khách sạn chật kín.
Nhiều khách sạn nhà nghỉ rơi vào tình trạng hết phòng.
Phòng nghỉ ở các khách sạn, nhà nghỉ ở tuyến 3, tuyến 4 cũng đạt 80%. Đi vòng vòng rồi vầy vầy này, đi đi đi tiền tiền tiền lên nó vầy vầy này. Nhiều khách sạn mới xây dựng cũng đã có nhiều chương.

Trong thời gian qua, để xây dựng thị xã Cửa Lò trở thành thị xã du lịch biển xanh, sạch, đẹp.
Từng bước phát triển hiện đại, bền vững, cấp ủy chính quyền địa phương nơi đây đã có nhiều cơ chế.
Chính sách khuyến khích đầu tư cơ sở vật chất kỹ thuật, xây dựng phục vụ du lịch.
Cũng như thực hiện chủ trương 50 với phương châm du lịch Cửa Lò, kỷ cương, thương hiệu.
Hiện nay, Cửa Lò có gần 300 khách sạn, nhà nghỉ với hơn 11 phòng nghỉ.
đáp ứng trên 2 vạn du khách lưu trú qua đêm.
Đặc biệt, Cửa Lò có nhiều dịch vụ du lịch.
Khu vui chơi giải trí nghỉ dưỡng cao cấp.
Nổi bật là khu du lịch nghỉ dưỡng Vinpearl Cửa Hội vừa mới hoàn thành và đi vào hoạt động.
Sẽ đáp ứng nhu cầu nghỉ dưỡng của du khách trong và ngoài nước.
Mùa du lịch biển năm 2017, thị xã Cửa Lò đặt chỉ tiêu đón hơn 1,8 triệu lượt khách.
Tăng 10% so với năm trước.
Khách đông nhưng mà phải nói là công tác đảm bảo an ninh trật tự rất tốt. Rồi công tác cấp cứu biển là cũng rất đảm bảo an toàn cho du khách, và đặc biệt là trong những ngày lễ thì không có cái trường hợp nào là bị đuối nước. Rồi giá cả là cơ bản là vẫn đảm bảo rất tốt cho du khách trong những ngày nghỉ ở thị xã Cửa Lò.
Để đảm bảo an toàn an ninh cho du khách, năm nay Cửa Lò có nhiều biện pháp. Đi song song rồi vẫy vẫy như vậy đi.
Trong đó đặc biệt quan tâm công tác cứu hộ, cứu nạn, cấp cứu biển.
gìn giữ môi trường cảnh quan và giám sát việc niêm yết giá cả.
Thị xã cũng đã phối hợp với các khách sạn đẩy mạnh tuyên truyền du lịch cho du khách trên các ấn phẩm, trang mạng xã hội.
Thị xã Cửa Lò cũng sẽ tổ chức lễ cầu ngư toàn quốc, lễ hội âm nhạc đường phố, giải cầu mây bãi biển toàn quốc.
Lễ hội du lịch Cửa Lò, cuộc thi người đẹp phố biển để lan tỏa hình ảnh du lịch biển Cửa Lò an toàn, hấp dẫn.